Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch vừa trình Thủ tướng Chính phủ về lộ trình mở cửa hoạt động du lịch quốc tế.
Đảm bảo an toàn, hiệu quả.
Theo đó sẽ mở cửa hoàn toàn hoạt động du lịch quốc tế, đón khách nước ngoài đến Việt Nam.
Và đưa khách đi du lịch nước ngoài qua tất cả các cửa khẩu quốc tế từ ngày 31 tháng 3 tới đây.
Theo Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, đây là thời điểm thích hợp vì dự kiến đến tháng 3.
Việt Nam sẽ hoàn thành chiến dịch tiêm chủng mũi 3 vaccine phòng covid mười chín.
Đảm bảo miễn dịch cộng đồng.
Đây cũng là khoảng thời gian để các bộ ngành liên quan điều chỉnh các quy định phòng dịch.
Các doanh nghiệp du lịch cũng có thời gian hoàn thiện và triển khai kế hoạch truyền thông.
Xúc tiến quảng bá, kết nối thị trường và chuẩn bị đón khách du lịch quốc tế vào dịp cao điểm.